Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai họp trực tuyến ứng phó với bão số 3.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, khoảng 10 giờ trưa nay.
Tâm bão số 3 sẽ vào vùng biển các tỉnh Hải Phòng, Quảng Ninh.
Đến 16 giờ cùng ngày, bão sẽ đổ bộ lên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Thanh Hóa.
Từ nay đến hết ngày 20 tháng 8, tiếp tục xảy ra mưa lớn trên diện rộng từ khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ở các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình và phía Bắc Thanh Hóa.
Tiếp tục có gió mạnh cấp 8 đến cấp 10, giật cấp 11.
Các nơi khác thuộc vùng đồng bằng, Trung du Bắc Bộ và Nghệ An, Hà Tĩnh có gió mạnh cấp 6, 7, giật cấp 8 đến cấp 10.
Vùng ven biển từ Nam Quảng Ninh đến Nam Định có nước dâng do bão kết hợp thủy triều cao 3 đến 4 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Về cơ bản, các phương tiện và ngư dân đã vào bờ tránh bão.
Toàn bộ lồng bè, lều, chòi nuôi trồng thủy sản và người ở các khu vực.
Các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Ninh Bình đã di rời vào bờ.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã phối hợp với các cơ quan địa phương.
Tích cực chỉ đạo, có phương án cụ thể, sẵn sàng ứng phó khi bão đổ bộ.
Trong thời điểm hiện tại, Trung tâm Khí tượng Thủy văn sẽ liên tục cập nhật và đưa thông tin.